Ra đời từ những năm đầu mới tái lập tỉnh, bếp cơm tình thương ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước là địa chỉ thiện nguyện được nhiều người dân biết đến.
Hơn 19 năm qua, bếp cơm đặc biệt này đã cung cấp hàng triệu bữa ăn miễn phí cho những người nghèo, những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn để giúp họ bớt đi những lo lắng và yên tâm chữa bệnh.
Theo lịch phân công, hôm nay là ngày nhóm thiện nguyện của chị Đoàn Thị Bích Hợp đảm nhiệm việc nấu cơm.
Hơn 20 thành viên trong nhóm đã có mặt đông đủ để tham gia vào công việc nấu nướng. Nhóm mình một tháng thì 2 lần nấu và mỗi một lần nấu như vậy thì một suất ăn là 20.000, thịt, cá, rồi đậu hũ, rồi rau củ quả đều có hết. Thì mình nghĩ là cái chất dinh dưỡng cho bệnh nhân là đầy đủ. Thì mỗi lần nấu như vậy đóng góp thì đi.
Đồng đều cho các nhóm, trong từng người trong nhóm. Ngoài những suất cơm trưa và cơm tối, mỗi ngày bếp cơm tình thương còn cung cấp cháo sáng, nước sôi, nước lọc cho các bệnh nhân nghèo. Lên đây vậy là nói chung là ở lại ăn cơm từ thiện, ví dụ cơm từ thiện thì ngày ba bữa, nhân viên phục người ta phục vụ cũng đầy đủ. Nhờ cái bếp cơm tình thương này mà bệnh nhân rất là đỡ.
Để bếp cơm được duy trì ổn định, công tác vận động nguồn lực luôn được ban điều hành câu lạc bộ chú trọng.
Hình thức trợ giúp bếp cơm rất đa dạng, ai có tiền thì ủng hộ tiền, ủng hộ thực phẩm, thóc gạo, ai không có tiền thì góp công lao động, tất cả đều tự nguyện.
Có một nhóm bây giờ thành 15 nhóm rồi. Họ đăng ký kín lịch luôn. Nên chúng tôi cũng cảm thấy rằng là xã hội không vô cảm với cái bệnh viện đây, với bệnh nhân nghèo ở đây, mà họ đã tiếp sức với chúng tôi để mà lo cho bệnh nhân từng bữa cơm, từng miếng nước để chia sẻ với khó khăn cho bà con nằm viện.
Có thể nói mỗi suất cơm, mỗi bát gạo, ly nước tuy không quá nhiều về mặt vật chất nhưng đã góp phần chia sẻ bớt gánh nặng cho những người bệnh nhân nghèo, giúp họ được ấm lòng để vượt qua nỗi đau bệnh tật.